Lễ bàn giao công trình chợ biên giới kiểu mẫu đã diễn ra tại khu vực cửa khẩu Đa, tỉnh Tờ Bông, Khờ Num, Campuchia.
Tham dự buổi lễ về phía Việt Nam có đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Về phía Campuchia có đồng chí Samdech Techo Hun Sen, Thủ tướng Vương quốc Campuchia cùng đông đảo người dân khu vực biên giới hai nước.
Dự án chợ Đa được khởi công xây dựng từ ngày 16 tháng 1 năm 2000.
Tại khu kinh tế đặc biệt Thari Tờ Bông Khmun, làng Đa Cando, xã Đa, huyện Mê Mốt, tỉnh Tờ Bông Khmum, Campuchia.
Với diện tích gần 20.000 m hai, chợ Đa được xây dựng với tổng mức đầu tư gần 45 tỷ đồng từ nguồn vốn viện trợ không hoàn lại của chính phủ Việt Nam dành cho chính phủ Campuchia.
Lãnh đạo hai nước khẳng định đây là một công trình có ý nghĩa hết sức quan trọng trong quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Là biểu tượng tốt đẹp của tình đoàn kết hữu nghị giữa hai bên, tạo động lực mới cho việc phát triển thương mại trên toàn tuyến biên giới Việt Nam Campuchia, góp phần kết nối nền kinh tế hai nước.